chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Niên lái xe trong tình trạng say rượu, không làm chủ được tay lái, đi không đúng làn đường, sau đó tự ngã gây tai nạn. Đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho những người sử dụng rượu bia rồi lái xe tham gia giao thông.